Liên quan đến vụ gây tai nạn rồi bỏ trốn xảy ra vào dạng sáng nay tại quận Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Thủ Đức đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Nhằm trích xuất camera truy tìm phương tiện bỏ trốn.
Khoảng 0 giờ 40 phút, anh Trần Thanh Vũ, quê Long An, điều khiển xe mô tô trên đường Phạm Văn Đồng.
Hướng từ quận Bình Thạnh về Thủ Đức. Khi vừa cho xe chuyển vào làn xe máy.
Đoạn thuộc phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức thì xảy ra va quẹt với một phương tiện khác.
Tai nạn làm anh Vũ ngã đập đầu xuống đường bất tỉnh, sau đó được chuyển đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Cấp cứu trong tình trạng chấn thương sọ não, hôn mê sâu, nguy kịch đến tính mạng.
Riêng người điều khiển phương tiện còn lại đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Công an quận Thủ Đức đang khẩn trương trích xuất camera để truy tìm phương tiện liên quan.
Thời gian qua, tại thành phố Hồ Chí Minh, từ hình ảnh trích xuất camera giám sát.
Lực lượng chức năng đã xử lý thành công nhiều vụ việc chủ phương tiện sau gây tai nạn giao thông bỏ trốn.